Hòa chung trong không khí của ngày Tết độc lập, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đưa nhiều ngôi trường mới vào sử dụng.
Và tổ chức lễ khai giảng năm học mới 2018-2019. Đây là niềm vinh dự và là niềm vui lớn của cán bộ.
Giáo viên và học sinh trước thềm năm học mới.
Tại trường trung học cơ sở Cửu Long, quận Bình Thạnh, hơn 700 học sinh và cán bộ giáo viên đã hân hoan.
Chào đón năm học mới và lễ khánh thành ngôi trường mới khang trang hiện đại với nguồn kinh phí đầu tư.
Hơn 40 tỷ đồng, gồm 3 tầng với 20 phòng học. Điều này thể hiện sự quan tâm của Đảng bộ.
Chính quyền thành phố đối với sự nghiệp chồng người để đáp ứng nhu cầu học tập cho học sinh.
Trong năm học mới, thành phố Hồ Chí Minh đã đầu tư gần 2.500 tỷ đồng, xây dựng gần 1.500 phòng học.
Trong đó có 900 phòng học mới, đồng thời tiến hành tuyển dụng bổ sung gần 5.000 giáo viên mới.
Ở tất cả các cấp học, phục vụ cho nhiệm vụ giảng dạy trong năm học mới.